Thưa quý vị, Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 290 CD TTG đôn đốc các bộ ngành địa phương.
Thực hiện nhiệm vụ cấp bách triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Công điện nêu rõ, để bảo đảm triển khai quyết liệt đồng bộ, phát huy ngay hiệu quả của chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Theo nghị quyết số 11 NQCP ngày 30 tháng 1 năm 2022 về chương trình và triển khai nghị quyết số 43/2022 QH15 của Quốc hội.
Về chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ chương trình.
thủ tướng chính phủ đã có các công điện số một trăm hai mươi sáu cd ttg ngày mười hai tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai và công điện số hai trăm năm mươi hai cd ttg ngày mười sáu tháng ba năm hai nghìn hai mươi hai
yêu cầu các bộ cơ quan địa phương triển khai quyết liệt hiệu quả hơn nữa các nhiệm vụ giải pháp đề ra
Yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương triển khai quyết liệt, hiệu quả hơn nữa các nhiệm vụ giải pháp đề ra.
Tại nghị quyết số 11 nqcp ngày 30 tháng 1 năm 2022.
Trong thời gian qua, các bộ, cơ quan địa phương đã tích cực triển khai thực hiện các nhiệm vụ giải pháp đặt ra.
Tại nghị quyết số 11 nqcp.
Tuy nhiên, tiến độ thực hiện nhiều nhiệm vụ đến nay còn chậm, nhất là việc ban hành các văn bản hướng dẫn thực hiện.
Ảnh hưởng đến việc thực hiện các mục tiêu giải pháp đề ra tại chương trình.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Giáo dục và Đào tạo và các bộ, cơ quan.
Chậm hoàn thành các nhiệm vụ được giao trong.
Tháng 3 năm 2022, nghiêm túc rút kinh nghiệm, không được để tiếp tục chậm trễ.
Để bảo đảm phát huy ngay hiệu quả của chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan khẩn trương hoàn thành các nhiệm vụ và văn bản sau.
Để trình cấp có thẩm quyền chậm nhất là trước ngày 10 tháng 4 năm 2022.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư khẩn trương hoàn thiện danh mục nhiệm vụ dự án.
Và phương án bố trí vốn cho các nhiệm vụ dự án thuộc chương trình theo đúng chỉ đạo của lãnh đạo.
Chính phủ tại văn bản số 75 TB VPCP ngày 17 tháng 3 năm 2022, báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Xây dựng phương án điều chỉnh linh hoạt nguồn vốn đầu tư công trong kế hoạch đầu tư công.
Trung hạn giai đoạn năm 2021 2025 và nguồn vốn đầu tư công của chương trình trong năm 2022 2023.
Báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam khẩn trương hoàn thiện.
Dự thảo nghị định hướng dẫn thực hiện hỗ trợ lãi suất cho vay từ ngân sách nhà nước.
Đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh theo đúng chỉ đạo của lãnh đạo chính phủ.
Tại văn bản số 1971 VPCP KTTH ngày 30 tháng 3 năm 2022, báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khẩn trương trình Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định.
Về điều kiện, trình tự, thủ tục, mức lãi suất cho vay đối với các cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học ngoài công lập.
Bộ Khoa học và Công nghệ khẩn trương sửa đổi thông tư số 12/2016 TT-LT BKHCN BTC ngày 28 tháng 6 năm 2016.
Đối với các nội dung thuộc lĩnh vực quản lý để kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Trong sử dụng quỹ phát triển khoa học và công nghệ của doanh nghiệp.
Bộ Thông tin và Truyền thông khẩn trương triển khai việc trang bị máy tính bảng.
Theo chương trình Sóng và Máy tính cho em từ nguồn Quỹ Dịch vụ Viễn thông Công ích Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính khẩn trương xây dựng dự thảo nghị định.
Về việc gia hạn thời hạn nộp thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân.
Thuế giá trị gia tăng, thuế tiêu thụ đặc biệt và tiền thuê đất trong năm 2022.
Báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trước ngày 15 tháng 4 năm 2023.
Cán bộ cơ quan, địa phương theo chức năng, nhiệm vụ quyền hạn được giao.
Khẩn trương thực hiện quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả hơn nữa các nhiệm vụ giải pháp.
Tại nghị quyết số 11 nqcp, chủ động kịp thời xử lý những vấn đề phát sinh theo thẩm quyền.
Hoặc báo cáo cấp có thẩm quyền theo quy định.
Trách nhiệm toàn diện trước Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bảo đảm tiến độ, chất lượng theo đúng yêu cầu đề ra.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, sáng ngày hôm qua.
Ban Nội chính Trung ương tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết 7 năm.
Thực hiện quy chế phối hợp công tác giữa Ban Nội chính Trung ương.
Với Đảng ủy Công an Trung ương, Ban cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao.
Và Ban cán sự Đảng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng chí Lê Minh Trí, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực đồng chủ trì hội nghị trực tuyến.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực nêu rõ.
Sau 7 năm thực hiện quy chế phối hợp giữa các cơ quan trong lĩnh vực nội chính.
Phòng chống tham nhũng và gần đây đã bổ sung phòng chống tiêu cực.
Cải cách tư pháp đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Song cũng còn những tồn tại, hạn chế nhất định.
Bốn cơ quan đã tham mưu có hiệu quả với Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban chỉ đạo, chỉ đạo xử lý nhiều vụ án, vụ việc nghiêm trọng phức tạp.
Dư luận xã hội quan tâm, xử lý nghiêm các vi phạm không có vùng cấm.
Không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Công tác điều tra truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế.
Được tiến hành mạnh mẽ, quyết liệt, không để oan sai, không bỏ lọt tội phạm.
Nhiều vụ việc, vụ án tham nhũng kinh tế đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp.
Nhất là các vụ án vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Các cơ quan đã phối hợp tham mưu đưa 965 vụ án, vụ việc vào theo dõi chỉ đạo ở ba cấp độ.
Trong đó, Ban chỉ đạo trực tiếp theo dõi chỉ đạo 171 vụ án, 130 vụ việc.
Các cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân đã thụ lý 123 vụ án, 925 bị can, 72 vụ việc.
Viện Kiểm sát Nhân dân các cấp đã thụ lý 160 vụ án với 1.121 bị can, 124 vụ việc.
Đã truy tố 118 vụ với 1.056 bị can.
Tòa nhân dân các cấp đã đưa ra xét xử sơ thẩm 112 vụ án với 1.008 bị cáo.
Xét xử phúc thẩm 77 vụ án với 666 bị cáo.
Phát biểu tại hội nghị, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng cơ bản đồng tình.
Với các nhiệm vụ giải pháp đã nêu trong báo cáo.
Đồng chí nhấn mạnh những vi phạm có tính chất thách thức đối với đường lối của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, thách thức dư luận xã hội, cần xử lý nghiêm minh và kịp thời.
Một số vụ việc cần đẩy mạnh hơn, nhất là các vụ việc mà dư luận xã hội quan tâm.
Liên quan tới nhiều người, đặc biệt là lãnh đạo chủ chốt đã có chỉ đạo phải khẩn trương giải quyết.
Dẫn chứng ba vụ việc xử lý vừa qua có tác dụng xã hội tốt là vụ xử lý nhóm báo sạch.
Vụ xử lý vụ bà Nguyễn Phương Hằng và mới đây là vụ thao túng thị trường chứng khoán.
Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng cũng yêu cầu các cơ quan cần tiếp tục tăng cường phối hợp.
Tham mưu chỉ đạo đẩy mạnh công tác phát hiện, điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án.
Phát hiện sớm, xử lý kịp thời, nghiêm minh các vụ án, vụ việc tham nhũng tiêu cực.
Phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong tham mưu, chỉ đạo tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, xử lý rứt điểm các vụ án vụ việc tham nhũng tiêu cực nghiêm trọng.
Phức tạp, dư luận xã hội quan tâm, nhất là các vụ án vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo.
Theo dõi chỉ đạo theo đúng chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, trưởng ban chỉ đạo.
Đặc biệt với những vi phạm có tính chất thách thức đối với đường lối của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, thách thức dư luận xã hội, cần xử lý nghiêm minh và kịp thời.
Chiều qua tại Học viện An ninh Nhân dân, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học cấp bộ.
Quản lý người nước ngoài ở Việt Nam trong tình hình hiện nay.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Hội thảo là diễn đàn khoa học để trao đổi, thảo luận nhằm tổng kết đánh giá hiện trạng hoạt động.
Quản lý người nước ngoài ở Việt Nam thời gian qua, phát hiện những hạn chế bất cập để đưa ra.
Các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả quản lý trong thời gian tới.
Các ý kiến tham luận tại hội thảo đều khẳng định sự cần thiết phải tiếp tục nghiên cứu.
Bổ sung, hoàn thiện lý luận quản lý người nước ngoài nói chung.
Nhà nước về an ninh trật tự đối với người nước ngoài nói riêng.
Tăng cường công tác đào tạo, bồi dưỡng kiến thức chuyên sâu về quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự đối với người nước ngoài, nhất là quản lý nhập cảnh, xuất cảnh.
Quản lý cư trú, quản lý an ninh trật tự cho các cấp công an, nhất là công an cơ sở trong thời gian tới.
Kết luận hội thảo, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao các bài viết đăng trong kỷ yếu hội thảo.
Và các ý kiến tham luận tại hội thảo.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định, thông qua hội thảo đã góp phần thống nhất.
Nhận thức chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về quản lý người nước ngoài tại Việt Nam trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các đơn vị chức năng cần tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Trong đó có hệ thống chính sách về quản lý người nước ngoài ở Việt Nam.
Chủ động hợp tác quốc tế sâu rộng, tiếp tục ghi nhận ý kiến đóng góp của các nhà nghiên cứu.
Nhằm chỉ ra những trồng chéo bất cập, đẩy mạnh phân công, phân cấp trong quản lý người nước ngoài.
Ngay trong lực lượng công an nhân dân. Quan tâm đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quản lý người nước ngoài ở Việt Nam. Trước mắt, hoàn thiện hệ thống quản lý.
Xuất nhập cảnh đồng bộ từ cấp cục đến công an cấp xã, tập trung đấu tranh.
Phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép sai quy định.
Hôm nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới thăm.
Và làm việc với Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Thời gian qua, Viện Khoa học và Công nghệ đã thực hiện tốt chức năng tham mưu.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả nhiều chương trình kế hoạch công tác, cơ bản đáp ứng.
Các yêu cầu đề ra, phục vụ kịp thời hiệu quả công tác chiến đấu và xây dựng Công an Nhân dân.
Cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đã chủ động khai thác hạ tầng phòng thí nghiệm sẵn có để triển khai nghiên cứu.
Thực hiện xét nghiệm khẳng định virus SARS-CoV-2, đề xuất lãnh đạo bộ nghiên cứu.
Đề tài chế tạo chế phẩm Nanobody điều trị COVID-19, góp phần vào thành công chung.
Của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống dịch.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, biểu dương sự cố gắng nỗ lực.
Của Viện Khoa học và Công nghệ trong thời gian qua, Thứ trưởng yêu cầu Viện Khoa học và Công nghệ.
Phải ngày càng phát triển, trở thành trung tâm nghiên cứu và ứng dụng khoa học công nghệ hàng đầu.
Phục vụ đắc lực công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng.
Công an nhân dân trong tình hình mới, chủ động nghiên cứu đề xuất xây dựng chiến lược.
Và kế hoạch định hướng nghiên cứu phát triển tiềm lực khoa học công nghệ.
Nghiên cứu chế tạo các phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ công nghệ, tham mưu đề xuất bộ.
Ban hành thông tư quy định về hoạt động kiểm định và phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Công cụ hỗ trợ trong công an nhân dân. Đặc biệt, đơn vị cần thực hiện tốt việc phát triển.
Nguồn nhân lực con người, chính sách tổ chức cán bộ để thu hút nhân lực chất lượng cao.
làm công tác nghiên cứu khoa học.
Tiếp tục thực hiện đề án 06 của chính phủ về việc chuyển đổi số quốc gia.
Công an tỉnh Quảng Bình đã và đang khẩn trương thực hiện việc tổng rà soát dữ liệu dân cư.
Và thông báo số định danh cá nhân đối với toàn thể nhân dân trên địa bàn.
Đây là đợt rà soát cuối cùng để cập nhật thông tin dân cư trước khi tiến tới xóa bỏ.
Hoàn toàn sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hiện hành, cắt giảm các loại giấy tờ không cần thiết.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong việc giải quyết các thủ tục hành chính.
Xã Lương Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, cán bộ chiến sĩ công an xã Lương Ninh.
Đã xuống trực tiếp từng hộ dân để thông báo số định danh cá nhân.
Và giả soát dữ liệu dân cư cho công dân trên địa bàn.
Cùng với việc rà soát dữ liệu dân cư, lần này lực lượng công an cơ sở sẽ thông báo.
Số định danh cá nhân đối với các trường hợp chưa được thông báo.
Thu thập thông tin dân cư đối với các trường hợp chưa được thu thập.
Và hướng dẫn cấp căn cước công dân đối với các trường hợp trong độ tuổi trên địa bàn.
Hiện tại là trên địa bàn Lương Ninh đa số là người dân đi lao động trong giờ.
Cho nên là cán bộ đến hộ là không gặp được chủ hộ để mà xuất trình được những cái giấy tờ.
Liên quan đến thu thập dữ liệu dân cư.
Để khắc phục tình trạng này thì cán bộ chiến sĩ đã là tranh thủ làm cái khung giờ.
Từ 10 giờ cho tới 11 rưỡi và là 15 17 giờ 30 cho tới 20 giờ 30 vào ban đêm.
Để là đảm bảo đúng cái tiến độ quy định.
Để việc rà soát dữ liệu về dân cư, đảm bảo thông tin của người dân cập nhật hệ thống quốc gia.
Một cách chính xác nhất.
Trước đó, lực lượng công an cơ sở đã thông báo đến các hộ dân trên địa bàn.
Chuẩn bị đầy đủ các loại giấy tờ như thẻ căn cước công dân gắn chip hoặc mã vạch.
Chứng minh thư nhân dân, sổ hộ khẩu, sổ tạm trú, giấy khai sinh và các loại giấy tờ khác.
Để lực lượng công an và người dân kiểm tra, đối chiếu thông tin.
Sau đó khai vào phiếu kiểm tra, đối chiếu làm cơ sở cho việc điều chỉnh, bổ sung.
Bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công dân.
Đây là lần rà soát cuối cùng để cập nhật thông tin dân cư trước khi tiến tới.
Xóa bỏ hoàn toàn sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hiện hành.
đề outside công quyền thực hiện lịch cách để trả nộp trí thông tin dân cư nghiệp

hiệu quả thiết kế cơ sở
Của Chính phủ về phát triển ứng dụng cơ sở dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến hai nghìn ba mươi.
Lực lượng công an Quảng Bình sẽ tiếp tục làm sạch dữ liệu dân cư trên địa bàn.
Đảm bảo thông tin của người dân được đầy đủ, chính xác và được cập nhật thường xuyên.
Trên hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư. Bám sát cái sự chỉ đạo của Bộ thì Công an tỉnh Quảng Bình là chủ động có một cách làm mới, sáng tạo, đi trước để.
Đảm bảo dữ liệu chúng ta luôn luôn đầy đủ và chính xác để phục vụ cho việc chia sẻ kết nối.
Vì vậy cho nên là công tác làm sạch dữ liệu, đối chiếu thông tin thì sẽ được thực hiện từ nay cho đến hết ngày 30 tháng 4.
Sau đó thì sẽ tổng kết hàng ngày, thì sau khi mà đối chiếu dữ liệu xong thì sẽ có xử lý luôn cái dữ liệu.
Tức là đảm bảo những ai mà sai sót, những ai mà thông tin còn thiếu thì sẽ được cập nhật bổ sung.
Và phối hợp với bên cạnh đó thì tích cực.
Phối hợp với ngành tư pháp để làm các thủ.

Nhận thức được tầm quan trọng của công tác tổng giả soát dữ liệu dân cư lần này.
Liên quan trực tiếp đến quyền lợi của từng người dân trong việc thực hiện các thủ tục hành chính sau này.
Lực lượng công an Quảng Bình đã và đang nỗ lực để sớm hoàn thiện đúng tiến độ đề ra.
Đảm bảo thông tin đúng, đủ, sạch, sống, phục vụ công tác giải quyết thủ tục hành chính.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Đảm bảo 100% công dân trên địa bàn được thu thập dữ liệu dân cư.
Được cấp căn cước công dân và thông báo số định danh cá nhân theo quy định.